Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã tổ chức nổ hủy thành công hai quả bom còn sót lại sau chiến tranh.
Hai quả bom được người dân phát hiện ngày 5 tháng 4 tại khu vực đầm tôm của gia đình ông Nguyễn Bá Thảo.
Ở xóm Tôm, xã Hợp Thịnh, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình trong quá trình nạo vét đầm để thả cá.
Sau khi nhận được tin báo của người dân, chính quyền xã đã cử lực lượng dân quân và công an xã tổ chức canh gác.
Bảo vệ hiện trường, không để người dân qua lại, đồng thời báo cáo lên các cơ quan chức năng để có biện pháp xử lý.
Đây là hai quả bom sót lại từ thời kháng chiến chống Pháp.
Mỗi quả bom có chiều dài khoảng 80 cm, đường kính 30 cm, trọng lượng khoảng 60 kg.
Cả hai quả vẫn còn nguyên ngòi nổ.
Sáng ngày 6 tháng 4, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã huy động cán bộ, chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Ban chỉ huy quân sự huyện Kỳ Sơn và lực lượng dân quân, công an xã Hợp Thịnh.
vận chuyển đến địa điểm và tổ chức phá hủy an toàn